Nhằm bảo vệ cho các cán bộ chiến sĩ công an trước nguy cơ mắc COVID-19, sáng nay, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tiếp tục triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ các đơn vị thuộc Bộ Công an đóng quân tại Hà Nội.
Theo kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 giai đoạn 2021-2022 trong lực lượng công an nhân dân, riêng trong đợt 1, bệnh viện đã tiêm vaccine cho các cán bộ chiến sĩ lực lượng tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Bệnh viện 19 tháng 8 sẽ tổ chức tiêm chủng theo hai đợt, mỗi đợt cách nhau khoảng 3 tháng với khoảng trên 800 người được tiêm chủng mỗi đợt.
Trong đợt tiêm chủng này, Bệnh viện 19 tháng 8 sẽ tiến hành tiêm chủng trong vòng 35 ngày, từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8, với mục tiêu 100% cán bộ chiến sĩ tuyến đầu chống dịch của lực lượng công an nhân dân đều.